Để giúp người dân phát triển kinh tế, 5 năm gần đây huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã khuyến khích hỗ trợ người dân nuôi ong lấy mật, đồng thời xây dựng và phát triển.
Thương hiệu mật ong Tuyên Hóa với chuỗi giá trị khép kín, có chất lượng cao.
Nhờ đó, nghề nuôi ong lấy mật đã trở thành sinh kế bền vững.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân ở huyện miền núi này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những năm gần đây tại huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nghề nuôi ong lấy mật phát triển mạnh mẽ với vốn đầu tư ban đầu không lớn.
Công chăm sóc đơn giản, trong khi đầu ra sản phẩm luôn được chủ động.
Vì vậy, nghề nuôi ong lấy mật đã giúp nhiều hộ dân thoát nghèo.
Góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Về chăn nuôi ong thì trong quá trình so sánh với các cái loài chăn nuôi khác thì ong là cái nghề chăn nuôi thu nhập cao nhất, chi phí ít, đưa lại cái hiệu quả như vậy là tương đối cao hơn các cái loài khác. Để giúp người dân yên tâm sản xuất, những năm qua huyện Tuyên Hóa đã xây dựng.
Và phát triển thương hiệu mật ong Tuyên Hóa với chuỗi giá trị khép kín.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng cao, có uy tín trên thị trường.
Những người nuôi ong ở huyện Tuyên Hóa cũng đã thành lập nhiều câu lạc bộ.
Tham gia vào hợp tác xã để giúp đỡ nhau và tạo thành chuỗi mô hình liên kết.
Hợp tác xã trong nuôi và chế biến mật ong.
những người nuôi ong ở huyện tuyên hóa đã xây dựng và phát triển thương hiệu mật ong tuyên hóa
Đầu tư rất nhiều hỗ trợ về con giống.
Nhiều mặt tạo điều kiện thuận lợi cho hợp tác xã nâng cao chất lượng mật ong. Do.
về hướng dẫn cách nuôi cho các nơi mà chưa phát triển mạnh
hiện nay các sản phẩm mật ong tuyên hóa được thị trường khu vực miền trung
và các siêu thị lớn trong cả nước đón nhận và đánh giá cao
Hướng dẫn cách nuôi cho các cái nơi mà.
làm có phần tạo việc làm và thu nhập ổn định cho người dân ở huyện miền núi tuyên hóa
Nhờ đó nghề nuôi ong lấy mật.
Đã góp phần tạo việc làm và thu nhập ổn định cho người dân ở huyện miền núi Tuyên Hóa.